Nghị định 67 là chủ trương lớn của chính phủ hỗ trợ ngư dân đóng tàu công suất lớn.
Tuy nhiên, trong khi nhiều tàu cá đang hoạt động có hiệu quả thì có những tàu bị hư hỏng.
Khiến cho việc trả nợ ngân hàng của ngư dân gặp rất nhiều khó khăn.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Quảng Bình.
Quảng Bình được đánh giá là tỉnh thực hiện tốt Nghị định 67 của Chính phủ.
Sau khi đưa tàu cá đóng mới vào hoạt động, các chủ tàu đã tổ chức sản xuất khai thác có hiệu quả.
Tuy nhiên, hiện nay vẫn còn nhiều tàu cá bị hư hỏng, thiếu bạn thuyền nên phải thường xuyên neo bờ.
Do đó gặp nhiều khó khăn trong việc trả nợ ngân hàng. Mùa vụ thì bọn tôi chỉ có làm được 3-4 tháng thôi, 4 tháng là vô vụ thôi, 4 tháng mà trang trải cả năm thì rồi thêm là tiền mua bàn mua phương.
Tiền sắm lưới, bọn tôi phải sắm thường xuyên, điều kiện trả nợ là cũng rất khó khăn. Nên nếu mà điều kiện mà ngân hàng cho phép là một năm cứ giãn nợ cho một năm, quy định cứ một năm là trả 200 triệu thì khả năng bọn tôi cũng có khả năng là trả được. Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình, đến tháng 10 năm 2018.
Tỉnh phê duyệt cho 117 chủ tàu đủ điều kiện đóng mới, nâng cấp tàu cá theo Nghị định 67.
Các ngân hàng thương mại đã ký hợp đồng tín dụng cho 87 chủ tàu vay vốn gần 989 tỷ đồng để đóng mới tàu cá.
Song hiện chỉ có 18 trên 87 tàu trả nợ ngân hàng đúng thời hạn.
Tàu cá vẫn trả được nợ nhưng có nguy cơ.
Chuyển qua nợ quá hạn.
Ba tàu thường xuyên quá hạn nợ ngân hàng, cả lãi và gốc.
Và 21 tàu không trả được nợ gốc lẫn lãi.
Điều này làm tăng nguy cơ nợ xấu đối với các ngân hàng thương mại trên địa bàn.
Để mà thực hiện có hiệu quả hơn trong vấn đề cho vay thực hiện Nghị định 67 của Chính phủ.
Đảm bảo được cái thu hồi nợ cho ngân hàng.
Đòi hỏi là các cấp các ngành phải vào cuộc quyết liệt.
Để đôn đốc.

đồng thời tiếp tục thực hiện hỗ trợ chi phí nhân liệu
Kiện để trả nợ tốt hơn.
Để giải quyết vấn đề này, tỉnh Quảng Bình cũng đã chỉ đạo tập trung tuyên truyền nâng cao.
Cho các chủ tàu cá trong việc trả nợ ngân hàng, đồng thời tiếp tục thực hiện hỗ trợ chi phí nhiên liệu cho các tàu cá khai thác vùng biển xa để tăng hiệu quả sản xuất.
Bên cạnh đó, các ngân hàng thương mại phối hợp với Chi cục Thủy sản.
Và bộ đội biên phòng tỉnh tăng cường quản lý các tàu đánh bắt xa bờ.
Để cung cấp thông tin về hiệu quả hoạt động của các tàu cá.
Trên cơ sở đó, vận động chủ tàu thực hiện trả nợ đúng kỳ hạn.